Nhân kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, Hội Chiến sĩ Thành cổ Quảng Trị năm 1972 phối hợp với Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Quảng Trị đã tổ chức đêm hoa đăng tri ân đồng đội tại bến Thả Hoa bờ nam sông Thạch Hãn, thị xã Quảng Trị.
Chương trình Đêm Hoa Đăng được tổ chức trong không khí trang nghiêm và xúc động, với nghĩa tình đồng đội sâu nặng, tấm lòng tri ân sâu sắc của đông đảo cán bộ, chiến sĩ, đồng bào trên mọi miền Tổ quốc đối với các anh hùng liệt sĩ đã anh dũng hy sinh trên dòng sông Thạch Hãn trong chiến dịch 81 ngày đêm bảo vệ thành cổ.
Hơn 15.000 ngọn đèn hoa đăng đã được cán bộ, nhân dân, đồng chí, đồng đội thành tâm thắp sáng và thả xuống dòng sông Thạch Hãn.
Tri ân các anh hùng liệt sĩ đã không tiếc máu xương, mãi mãi nằm lại vì sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.